Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Phó Tổng thống Myanmar U Min Swe đã tới thăm và cắt băng khai trương văn phòng trụ sở công ty Mytel Telecom International Myanmar tại thành phố Yangon.
Sau khi nghe báo cáo tình hình hoạt động của Mytel tại Myanmar, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ghi nhận, chúc mừng những thành công bước đầu của Mytel.
Tổng Bí thư cho biết, chuyến thăm cấp nhà nước tới Myanmar đã thành công rất tốt đẹp. Hai bên đã thiết lập quan hệ đối tác hợp tác toàn diện, tạo động lực mới thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Myanmar phát triển sâu rộng và toàn diện.
Tập đoàn Viettel có danh tiếng, uy tín lớn không chỉ trong ngành viễn thông mà trong hoạt động kinh tế nói chung. Việc thành lập doanh nghiệp Mitel là minh chứng sống động cho thỏa thuận cấp cao.